Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Gia Lai vừa phát hiện và xử lý hàng chục hồ sơ giả mạo bị nhiễm chất độc da cam.
Để trục lợi cá nhân, hưởng chế độ hỗ trợ từ nhà nước, tổng số tiền truy thu lên đến hàng tỷ đồng.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã quyết định đình chỉ trợ cấp ưu đãi đối với 46 trường hợp là người hoạt động kháng chiến.
Bị nhiễm chất độc da cam do phát hiện các trường hợp này làm giả hồ sơ. Với thủ đoạn làm giả giấy chứng sinh, làm giả con dấu.
Những người này đã qua mặt được cơ quan chức năng hưởng chế độ hỗ trợ nạn nhân chất độc da cam.
Có trường hợp được hưởng chế độ đến hơn 20 năm mới bị phát hiện. Sở yêu cầu các đơn vị liên quan thu hồi số tiền hàng tỷ đồng.
Mà các trường hợp này đã trục lợi. Bên cạnh đó, Sở Lao động Thương binh Xã hội cũng đã phối hợp với cơ quan công an điều tra.
Làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý trách nhiệm. Được biết, tổng số tiền truy thu lên đến hàng tỷ đồng.